Giả danh là phụ nữ lớn tuổi cần thỏa mãn nhu cầu sinh lý, các đối tượng đã đăng bài trên các hội nhóm tìm phi công trẻ với mức thù lao là từ 10 cho đến 20 triệu đồng.
Không ít thanh niên đã bị sập bẫy.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện Phan Văn Huy, 26 tuổi và Phan Công Quốc, 23 tuổi, cùng trú tại quận Liên Chiểu, Đà Nẵng vi phạm giao thông.
Dừng phương tiện để kiểm tra, lực lượng phát hiện cả hai cất giấu nhiều thẻ ngân hàng, đứng tên nhiều người có biểu hiện nghi vấn nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua đấu tranh, Quốc khai nhận đã mua lại một tài khoản Facebook rồi tự giới thiệu là máy bay bà già, chuyên môi giới cho các phi công trẻ bán dâm.
Quốc và Huy đã nghĩ ra những lời quảng cáo hấp dẫn để dụ dỗ các chàng trai trẻ sập bẫy với mức giá từ 10 đến 20 triệu đồng, phí môi giới là từ 1 cho đến 1,5 triệu đồng.
Để các phi công trẻ tin tưởng, Huy làm giả căn cước công dân mang tên Hoàng Thị Thúy để mở tài khoản ngân hàng cùng tên.
Thấy tên tài khoản trùng với tên Facebook nên nhiều nạn nhân đã sập bẫy.
Lực lượng công an bước đầu xác định Huy và Quốc đã chiếm đoạt 17 triệu đồng phí môi giới của nhiều nạn nhân.